Thời gian qua, tỉnh Sơn La đã thực hiện chủ trương sáp nhập, tinh gọn bộ máy cấp bản, tiểu khu tại nhiều địa phương.
Bên cạnh những kết quả tích cực như giảm số người hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Thì sau một thời gian đi vào hoạt động cũng đã phát sinh một số khó khăn bất cập.
Bản Trung Tàu là bản nằm xa trung tâm nhất của xã Xím Vàng, huyện Bắc Yên.
Khoảng cách từ trung tâm xã đến đây dài hơn 15 km.
Đường giao thông đến bản chưa được giải nhựa mà chỉ là đường đá cấp phối.
Trước khi sắp nhập, bản có hơn 90 hộ dân, 100% là đồng bào người Mông.
Hiện nay sau khi sắp nhập hai bản với nhau, dân số đã tăng lên gần 170 hộ dân.
Sinh sống rải rác ở 5 cụm dân cư khác nhau.
Chính khoảng cách xa, dân cư phân bố không tập trung đã tạo ra sự bất hợp lý đối với người dân ở đây sau khi sáp nhập.
Gần 3 tháng gộp bản thì chúng tôi chưa một lần nào là tập hợp được bà con nhân dân đầy đủ.
Do là cái điều kiện nó ở xa nhà văn hóa, một số đồng chí lại không biết lái xe, không có xe.
Thế là cái vấn đề tập hợp không nói gì cả bản đâu, tập hợp các đồng chí đảng viên có 40 đồng chí thôi, nhưng mà vắng rất là nhiều.
Cùng với đó, việc sáp nhập cũng tạo ra những vấn đề như khác biệt về văn hóa khi các dân tộc khác nhau được sáp nhập thành một bản.
Ngoài ra, theo hướng dẫn của Bộ Nội vụ, điều kiện thành lập xóm bản mới, tổ dân phố mới.
Quy định ở vùng miền núi thôn phải có từ 200 hộ gia đình trở lên.
Với đặc thù miền núi như tỉnh Sơn La thì các huyện vùng cao, vùng biên giới đặc biệt khó khăn như Sốp Cộp, Bắc Yên hay Thuận Châu là khó bảo đảm.
Hai bản sáp nhập vào nhau là hai dân tộc khác nhau, có thể là người Mông, có thể là người Thái.
Thế là đây là vấn đề khi quá trình tổ chức họp dân, họp bản triển khai các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật nhà nước cũng còn nhiều cái vấn đề trong quá trình tổ chức thực hiện.
Nhưng bây giờ sáp nhập vào hai bản thì cái số lượng quy mô hộ nó tăng lên, thì cái cơ sở vật chất đó, cái hội trường đó không đáp ứng được nữa.
Sắp xếp lại quy mô khu dân cư là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước nhằm mục tiêu nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý của chính quyền cấp cơ sở.
Tuy nhiên vẫn còn một số khó khăn đối với những thôn bản vùng cao, vùng sâu có địa bàn quá rộng.
Những vấn đề này cần được giải quyết kịp thời để bảo đảm ổn định đời sống cho nhân dân trong quá trình xây dựng và phát triển.